Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã họp thường trực Chính phủ về tình hình thực hiện nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu phát triển kinh tế xã hội, cho ý kiến về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 theo nghị quyết Quốc hội đề ra.
Qua 2 năm triển khai đổi mới nghị quyết số 01 của Chính phủ về điều hành kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đã được các cơ quan chính quyền và nhân dân đánh giá cao.
Góp phần giúp chính phủ điều hành chỉ đạo hoàn thành toàn diện, đạt và vượt toàn bộ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2018-2019.
Năm 2020 là năm thứ ba tiếp tục thực hiện theo tinh thần đổi mới của Thủ tướng Chính phủ, các Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng thời là năm cuối kế hoạch 5 năm 2016-2020.
Thủ tướng yêu cầu chính phủ và các cơ quan liên quan tiếp tục xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật theo hướng đồng bộ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập, nâng cao chất lượng, tính đồng bộ, thống nhất, khả thi của các văn bản quy phạm pháp luật, tổ chức thực thi pháp luật nghiêm minh.
Tập trung tháo gỡ rào cản, vướng mắc, cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh và các chỉ số xếp hạng quốc tế.
Tiếp tục giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn, tạo nền tảng cho phát triển nhanh và bền vững.
Theo dõi diễn biến của thị trường bất động sản, thị trường chứng khoán, phát triển kinh tế gắn với phát triển văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh.
Có biện pháp xử lý kịp thời, khắc phục những bất cập của một số cơ quan, một số ngành, tránh để xảy ra các tác động tiêu cực đối với nền kinh tế.
Tại phiên họp, đa số các thành viên chính phủ đồng ý với phương châm hành động năm 2020 là kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo và hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ sẽ lấy thêm ý kiến đóng góp từ các bộ ngành địa phương để đưa ra phương châm hành động thiết thực và hiệu quả hơn.